Cùng ngày, triển lãm ảnh Vườn xưa của họa sĩ nhiếp ảnh gia Nguyễn Quốc Dũng đã khai mạc tại nhà triển lãm số 29 Hàng Bài, Hà Nội.
Vườn xưa trưng bày 38 bức ảnh khổ lớn được in trên chất liệu vải canvas.
Bức ảnh là 38 câu chuyện nhỏ, 38 góc của người phụ nữ Việt Nam, nghệ sĩ muốn chia sẻ cùng với những người thưởng thức.
Đa phần các bức ảnh trưng bày trong vườn xưa được họa sĩ, nhiếp ảnh gia Nguyễn Quốc Dũng chụp trong thời gian 3 năm trở lại đây.
Tuy nhiên, triển lãm lần này còn có sự góp mặt của một số tác phẩm tiêu biểu mà nghệ sĩ tâm đắc đã được xuất hiện ở những triển lãm trước đây.
Với Vườn Xưa cũng vẫn là những tà áo dài xưa cũ, những hình ảnh người con gái Việt Nam lại được xuất hiện với vẻ đẹp tươi mới, lạc quan.
Trong các tác phẩm của ông, những chiếc áo dài làm nổi bật lên nét đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Họ vẫn luôn đẹp cho dù trong bất cứ thời đại nào.
Vườn xưa được triển lãm ở Hà Nội từ ngày 4 tháng 11 năm 2016 đến ngày 10 tháng 11 năm 2016 và ở thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2 năm 2017.